Sản và người mua cuối cùng vẫn là người chịu cái mức phí đó. Dù việc sử dụng hệ thống ngân hàng để kiểm soát giao dịch bất động sản đã được nhiều quốc gia áp dụng hiệu quả.
Song không dễ dàng thực hiện ở Việt Nam bởi tỷ lệ dùng tiền mặt trong nền kinh tế còn lớn.
Do vậy, ngoài đưa ra lộ trình thực hiện cụ thể, điểm mấu chốt là cơ quan nhà nước phải xây dựng.
Khung giá bất động sản dần tiệm cận với giá của thị trường.
Hiện tại thì cái giá nhà nước công bố hàng năm ấy, hay là 5 năm một lần đấy.
Thì nó đang thấp hơn khá nhiều so với giá thị trường.
Thì làm sao mà có cái phương án mà đưa hai cái giá nó gần về với nhau hơn.
Thì cái tình trạng mà trốn thuế nó sẽ giảm đi.
Việc chống thất thu thuế trong giao dịch bất động sản nếu chỉ triển khai vài biện pháp chắp vá.
Thì khó giải quyết được triệt đề.
Mới đây, Bộ Tài chính đề nghị ngành công an phối hợp với các cục thuế để điều tra.
Xử lý nghiêm các hành vi kinh doanh, chuyển nhượng bất động sản có dấu hiệu trốn thuế.
Nhằm răn đe, ngăn chặn và truy thu thuế cho ngân sách nhà nước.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
Khoảng 2 giờ 30 phút ngày 27 tháng 3, tại trung tâm thương mại thị trấn Cái Dầu.
Thuộc ấp Bình Hòa, thị trấn Cái Dầu, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Đã xảy ra vụ cháy lớn.
Vụ cháy gây thiệt hại cho khoảng 40 kiosk, chủ yếu là nơi bán vải.
Gồm 30 kiosk khu Nguyễn Khoái và 10 kiosk khu Bách Hóa Tổng hợp.
Ước tính thiệt hại do hỏa hoạn khoảng 5 tỷ đồng.
Rất may mắn là vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội cho biết.
Đơn vị vừa tổ chức chạy lại đôi tàu khách NA1, NA2 tuyến Hà Nội - Vinh dịp cuối tuần.
Từ ngày 25 tháng 3, với tàu NA1 xuất phát tại ga Hà Nội các ngày thứ sáu hàng tuần lúc 22 h.
15 phút đến ga Vinh lúc 5 giờ 30 phút.
Tiếp đó ở chiều ngược lại.
Tàu NA 2 sẽ xuất phát tại ga Vinh vào các ngày Chủ nhật hàng tuần.
Thời gian tàu khởi hành từ ga Vinh là 21 h 40 và đến ga Hà Nội lúc.
Do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19 trong 2 năm.
Hai mươi một, 2022, các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực du lịch đã lần lượt phải cắt giảm nhân sự từ 70 đến.
Tuy nhiên trong những ngày trở lại đây.
Khi tình hình dịch Covid-19 được kiểm soát.
Hoạt động du lịch phát triển trở lại.
Thì các doanh nghiệp lại ráo riết tuyển nhân sự.
Mở ra một cơ hội mới cho nhiều người có thể tìm được việc làm.
Sau một thời gian phải nghỉ do dịch Covid-19.
Đại diện Cục Hàng hải Việt Nam vừa thông tin.
ba tháng đầu năm hai nghìn hai mươi hai
hai mươi hai, khối lượng hàng hóa thông qua cảng biển Việt Nam ước đạt gần 180 triệu tấn.
Trong đó hàng container ước đạt hơn 6,2 triệu TEU, tăng 6% so với cùng kỳ.
Riêng tháng 3 năm 2022.
Lượng hàng hóa qua cảng biển.
Ước đạt hơn 67,3 triệu tấn, tăng 4% so với cùng kỳ năm 2021.
Hàng container ước đạt hơn 2,3 triệu TEU, tăng.
Trong đó hàng container nhập khẩu có đà tăng mạnh với mức tăng trưởng 12.
Đạt 826.000 TEU.
Hàng xuất khẩu tăng 7%, đạt 757.000 TEU.
Qua đó thị trường xuất nhập khẩu của Việt Nam đã dần được khôi phục trở lại.
Thưa quý vị, sau hơn 2 năm gián đoạn.
Do ảnh hưởng của tình hình dịch bệnh.

Ngày hôm nay, thành phố Đà Nẵng đã vui mừng tổ chức lễ chào đón.
Những đoàn khách quốc tế đầu tiên quay trở lại.
Đây cũng như là đoàn khách quốc tế đầu tiên đến Việt Nam.
Kể từ khi chính phủ Việt Nam cho phép chính thức mở cửa đón khách du lịch quốc tế.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. 11 giờ, chuyến bay chở 160 hành khách từ Singapore đã hạ cánh tại sân.
Chúng tôi cảm ơn sự đón tiếp của các bạn.
Trong ngày hôm nay, Đà Nẵng đón hai chuyến bay khởi hành từ Singapore và Thái Lan.
Với tổng số 300 khách.
Sau những chuyến bay đầu tiên này, năm 2022, nhà ga quốc tế Đà Nẵng hứa hẹn.
Sẽ sôi động trở lại khi có 9 hãng hàng không dự kiến mở lại 10 đường bay quốc tế.
Kết nối du lịch Đà Nẵng với các thị trường Singapore, Thái Lan, Hàn Quốc.
Nhật Bản, Malaysia, Ấn Độ.
Đây là cái khoảnh khắc mà chúng tôi chờ đợi.
Từ rất lâu, từ 2 năm rồi. 2 năm rồi chúng tôi hoàn toàn không có một chuyến bay nào đến Đà.
cho nên là đây là một thời điểm mà chúng tôi cảm thấy là thân hoan với những người dân
Chúng tôi mong muốn với cái sự chung tay nỗ lực của cộng đồng doanh nghiệp, người.

Tất cả những cái sự nỗ lực của chính quyền cũng như là sở ban ngành thì ngành du lịch Đà Nẵng sắp tới sẽ quay trở lại một cách ngoạn mục.
Cùng với các sự kiện chào đón đoàn khách quốc tế đầu tiên đến Đà Nẵng.
Ngày 27 tháng 3, thành phố.
Cũng đã chính thức mở lại đường bay quốc tế với chuyến bay đầu tiên Đà Nẵng đi Singapore.
Đúng như thông điệp chào mừng thế giới trở lại.
Một cánh cửa mới, một giai đoạn mới đã mở ra với du lịch thành phố.
Với Đà Nẵng, hôm nay là một ngày hội.